Và hoạt động của lãnh đạo Đảng, Nhà nước, công tác điều tra, đấu tranh phòng chống tội phạm xuyên quốc gia, tội phạm ma túy, tội phạm công nghệ cao, công tác quản lý nhà nước về trật tự an toàn xã hội, cải cách hành chính đạt được nhiều kết quả tích cực. Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu công an các đơn vị địa phương chủ động nắm chắc tình hình.
Tập trung triển khai kế hoạch đảm bảo an ninh Đại hội Đảng các cấp.
Tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Thực hiện nghị quyết của Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Chính phủ.
về sắp xếp các đơn vị hành chính cấp huyện cấp xã giai đoạn hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi một
Gắn với triển khai công an xã chính quy.
Tham gia tiếp thu ý kiến và báo cáo trước cử tri.
Bộ trưởng Tô Lâm cho biết tại kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 14 đã thông.
Qua ba luật, dự án luật liên quan trực tiếp tới Bộ Công an.
Với tỷ lệ tán thành cao như luật Công an Nhân dân sửa đổi.
Luật đặc xá, luật bảo vệ bí mật nhà nước.
Và cho ý kiến đối với luật thi hành án hình sự sửa đổi.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, thời gian qua công tác phòng ngừa.
Đấu tranh phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật đã đạt nhiều kết quả tích cực.
Tuy nhiên, tình hình tội phạm vi phạm pháp luật vẫn diễn biến phức tạp.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh thời gian tới, lực lượng công an tiếp tục có nhiều giải pháp tích cực.
Đặt ra mục tiêu chung là đảm bảo an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Tại buổi tiếp bà Robyn Mudie, tân đại sứ đặc mệnh toàn quyền Australia.
Nhân dịp bắt đầu nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, Bộ Công an Việt Nam đánh giá cao lập trường của Australia.
Về Biển Đông thời gian qua và mong muốn Australia tiếp tục ủng hộ quan điểm.
Lập trường của Việt Nam trong vấn đề Biển Đông.
Ủng hộ, phối hợp chặt chẽ với Việt Nam trong quá trình Việt Nam đảm nhiệm vai trò.
Chủ tịch ASEAN 2020, Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc giai đoạn.
2020 2021.
Chiều ngày 2 tháng 10, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã thăm và tặng 30 dàn máy vi tính cho thầy và trò trường Trung học phổ thông.
Tân Yên số 1 tỉnh Bắc Giang.
Phát biểu tại đây, Bộ trưởng Tô Lâm đã ghi nhận những kết quả thành tích.
mà trường Trung học phổ thông Tân Yên 1 đã đạt được trong thời gian qua.
Đồng chí Bộ trưởng mong muốn trong thời gian tới, nhà trường tiếp tục giáo dục.
Truyền thống yêu nước, đạo đức cách mạng, lý tưởng sống cho học sinh.
Nâng cao chất lượng giáo dục.
Các em học sinh cần nỗ lực học tập tốt, sẽ tiếp tục trưởng thành từ ngôi trường này.
Xuất hiện nhiều cá nhân tiêu biểu góp phần xây dựng quê hương đất nước.
Phát biểu tại lễ công bố quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về việc điều động.
Luân chuyển bổ nhiệm giữ chức vụ giám đốc công an tỉnh Hải Dương.
Đối với Đại tá Lê Ngọc Châu, Giám đốc Công an thành phố Hải Phòng.
Và đồng chí Đại tá Vũ Thanh Trương, Giám đốc Công an tỉnh Hải Dương.
Được điều động bổ nhiệm giữ chức vụ giám đốc công an thành phố Hải Phòng.
Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã chúc mừng hai đồng chí được Bộ Công an tin tưởng tín nhiệm.
Bố trí ở vị trí cương vị công tác mới, đồng thời cũng yêu cầu hai đồng chí.
Sau khi tiếp nhận vị trí công tác mới, cần khẩn trương bắt tay vào công việc.
Kiện toàn công tác tổ chức cán bộ, phối hợp chặt chẽ với chính quyền.
Lực lượng công an địa phương tiếp tục làm tốt công tác đảm bảo an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Ngày 2 tháng 10, thừa ủy quyền của Chủ tịch nước, Thứ trưởng Lê Quý Vương.
Đã trao huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng nhì cho đồng chí Đại tá Trần Anh Tuấn.
Giám đốc Công an tỉnh Sơn La.
Phát biểu tại buổi lễ, Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công an đã chúc mừng và ghi nhận những nỗ lực trong suốt quá trình công tác.
Năm của đồng chí Đại tá Trần Anh Tuấn.
Đồng thời, chỉ đạo ban giám đốc công an tỉnh Sơn La tiếp tục chủ động tăng cường công tác.
Nắm tình hình cơ sở, phòng ngừa và kịp thời phát hiện, ngăn chặn, giải quyết hiệu quả.
Các vấn đề phức tạp nảy sinh, bảo đảm giữ vững ổn định an ninh trật tự.
Tạo môi trường thuận lợi thực hiện các mục tiêu nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Chiều ngày 3 tháng 10, Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã tới tham quan triển lãm quốc tế về quốc phòng và an ninh năm 2019 lần đầu tiên được tổ chức tại Việt Nam.
Tại gian trưng bày của Cục Công nghiệp An ninh Bộ Công an, Thứ trưởng Bùi Văn Nam đánh giá cao.
Những nỗ lực sáng tạo của cán bộ chiến sĩ Cục Công nghiệp An ninh trong việc nghiên cứu sản xuất.
Các loại vũ khí công cụ hỗ trợ phục vụ đắc lực yêu cầu công tác chiến đấu của lực lượng công an nhân dân.
Đồng chí Thứ trưởng hy vọng thông qua triển lãm sẽ là cơ hội để các đơn vị doanh nghiệp Bộ Công an.
Học hỏi, tiếp cận những công nghệ mới, áp dụng những thành tiệu khoa học kỹ thuật tiên tiến của các nước.
Để nâng cao chất lượng sản phẩm, thuận tiện tác chiến.
Tiếp ngày Takashi Oda sang thăm làm việc tại Việt Nam, Thứ trưởng Bùi Văn Nam nhấn mạnh.
Thời gian qua, quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và cơ quan cảnh sát Nhật Bản.
Tiếp tục được duy trì phát triển và đạt được những kết quả cụ thể.
Trong thời gian tới, Thứ trưởng Bùi Văn Nam đề nghị hai bên tiếp tục triển khai các thỏa thuận hợp tác.
Đi vào thực tiễn một cách có hiệu quả nhằm phục vụ công tác hợp tác an ninh thực thi pháp luật.
Và đấu tranh phòng chống tội phạm, tăng cường trao đổi đoàn các cấp và cấp chuyên viên.
Sang học tập, trao đổi kinh nghiệm trên một số lĩnh vực.
Từ ngày 30 tháng 9 đến ngày 4 tháng 10 năm 2019, Hội nghị Bộ trưởng ASEAN về an ninh không gian mạng.
Lần thứ tư và tuần lễ không gian mạng quốc tế Singapore 2019 đã được tổ chức tại Singapore.
Đoàn Bộ Công an Việt Nam do Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã có các cuộc tiếp xúc và làm việc song phương.
Với các đoàn Nga, Hoa Kỳ, Anh, Úc, Hà Lan, Singapore và các nước ASEAN.
Nhằm trao đổi và thảo luận thúc đẩy hợp tác.
Đấu tranh phòng chống tội phạm xuyên quốc gia, trong đó có tội phạm mạng.
Và các biện pháp đảm bảo an ninh không gian mạng.
Chiều ngày 3 tháng 10 tại Hà Nội, Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã làm việc với các đơn vị tài chính, hậu cần, kỹ thuật và quản lý trại giam.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn yêu cầu các đơn vị phải xác định công tác tổ chức thanh tra.
Kiểm tra giám sát có vị trí rất quan trọng, trong đó phải cụ thể trách nhiệm.
Của từng tổ chức cá nhân, các đồng chí trong Ủy ban kiểm tra, thanh tra, cấp ủy.
Người đứng đầu các cấp phải thực sự nêu gương, xác định trách nhiệm của mình.
Trong công tác thanh tra, kiểm tra, tổ chức, thời gian tới cần tổ chức tập huấn.
Đào tạo, tạo điều kiện cho cán bộ làm công tác thanh tra, kiểm tra điều kiện nghiên cứu.
Bồi dưỡng thêm về nghiệp vụ.
Dự lễ khai giảng năm học mới của thầy và trò trường Đại học Phòng cháy chữa cháy.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đề nghị nhà trường cần xác định rõ yêu cầu tự đổi mới mạnh mẽ.
Trong công tác giáo dục đào tạo theo hướng hiện đại, năng động, đồng bộ, hiệu quả.
Gắn lý luận với thực tiễn. Nhà trường cũng cần tiếp tục tăng cường phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Công an các địa phương, các viện nghiên cứu, các học viện, trường đại học trong và ngoài lực lượng.
Công an nhân dân trong đào tạo, nghiên cứu ứng dụng khoa học kỹ thuật vào công tác phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ, chú trọng xây dựng phát triển đội ngũ giảng viên, cán bộ quản lý giáo dục.
Đảm bảo về chất lượng, say mê với sự nghiệp chồng người, vì nguồn nhân lực chất lượng cao của lực lượng công an.
Tại phiên làm việc toàn thể lần thứ 15 của Ủy ban Quốc phòng và An ninh, thừa ủy quyền của Chính phủ.
Trung tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an đã trình bày tờ trình dự án luật sửa đổi bổ sung.
Một số điều của luật nhập cảnh, xuất cảnh, quá cảnh, cư trú của người nước ngoài tại Việt Nam.
Thứ trưởng Lương Tam Quang nêu rõ, việc xây dựng dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật xuất cảnh nhập cảnh.
Quá cảnh cư trú của người nước ngoài tại Việt Nam nhằm nâng cao hiệu lực, hiệu quả quản lý nhà nước.
Trong lĩnh vực nhập cảnh, xuất cảnh, quá cảnh cư trú của người nước ngoài tại Việt Nam.
Tiếp tục đảm bảo công khai, minh bạch, đáp ứng yêu cầu cải cách hành chính, tăng cường khoa học công nghệ.
Trong giải quyết cho người nước ngoài vào Việt Nam, góp phần thu hút đầu tư, du lịch.
Thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội nhưng vẫn đảm bảo an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội.
Cũng tại phiên họp toàn thể lần thứ 15, thẩm tra dự án luật sửa đổi bổ sung điều 3.
Luật quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ, thừa ủy quyền của Chính phủ trình bày tờ trình.
Thiếu tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an cho biết, trong quá trình tổ chức thực hiện.
Luật quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ và Bộ luật hình sự năm 2015.
Được sửa đổi bổ sung năm 2017 đã bộc lộ một số bất cập, khoảng trống trong việc xử lý hình sự.
Đối với hành vi chế tạo, mua bán, tàng trữ, vận chuyển, sử dụng trái phép.
Hoặc chiếm đoạt vũ khí có tính năng tác dụng tương tự vũ khí quân dụng.
Vì vậy, để kịp thời khắc phục những khó khăn vướng mắc, không để khoảng trống pháp luật trong việc xử lý hình sự.
Thì việc sửa đổi bổ sung điều 3 của Luật Quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.